Sự xuất sắc của Suso trên hàng công giúp AC Milan gặt hái nhiều thành công, mới nhất là danh hiệu vô địch siêu cúp Italia. Chính vì vậy, bản hợp đồng mới mà AC Milan dành cho Suso là hoàn toàn xứng đáng. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.